Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay sẽ có những nội dung đáng chú ý sau đây.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Chủ trì buổi gặp mặt các đồng chí trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
được bổ nhiệm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi ba hai nghìn hai mươi sáu
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chúc mừng và bày tỏ tin tưởng các đồng chí sẽ phát huy tốt vai trò trách nhiệm.
Là cầu nối để phát triển quan hệ đối ngoại Việt Nam với các nước.
Nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Và là chỗ dựa vững chắc của cộng đồng người Việt Nam tại nước ngoài.
Tham dự buổi gặp mặt có đồng chí Bùi Thanh Sơn.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Thời gian qua, lực lượng công an nhân dân đã nhận được sự phối hợp hiệu quả.
Của Bộ Ngoại giao nói chung, các cơ quan đại diện ngoại giao của Việt Nam.
Ở nước ngoài nói riêng.
Hai bộ đã phối hợp tham mưu với Đảng, Nhà nước nhiều chủ trương chính sách ngoại giao phù hợp.
Phối hợp giải quyết nhiều vấn đề đối ngoại của đất nước.
Đưa đất nước ta ngày càng hội nhập sâu rộng với quốc tế.
Khẳng định Bộ Công an luôn coi trọng công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Bộ Công an mong muốn Bộ Ngoại giao và các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện Việt Nam.
Ở nước ngoài tiếp tục quan tâm giúp đỡ Bộ Công an mở rộng quan hệ hợp tác quốc tế.
Tăng cường mối quan hệ với các cơ quan an ninh, cơ quan thực thi pháp luật các nước.
Các tổ chức quốc tế, diễn đàn quốc tế về bảo vệ an ninh, phòng chống tội phạm.
Thực thi pháp luật.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm sâu sắc của lãnh đạo Bộ Công an đối với công tác đối ngoại nói chung.
Sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị Bộ Công an và Bộ Ngoại giao nói riêng.
Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn đánh giá cao vai trò của lực lượng Công an Nhân dân.
Đối với hòa bình, ổn định của đất nước và những đóng góp cho sự nghiệp phát triển quan hệ ngoại giao.
Thời gian qua, đặc biệt là vai trò trách nhiệm của lực lượng công an với cộng đồng quốc tế.
Khi cử cán bộ sĩ quan tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Hợp tác phòng chống tội phạm quốc tế và tham gia tìm kiếm cứu nạn tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Bộ Ngoại giao sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Trên những lĩnh vực công tác, góp phần thúc đẩy công tác đối ngoại ngày càng phát triển.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam, Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị lập kế hoạch.
Lần cuối cho diễn tập thực địa cuối kỳ, nhóm chuyên gia gìn giữ hòa bình chu kỳ 4.
Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng.
Tại hội nghị, đại biểu các nước thảo luận đi đến thống nhất các nội dung chuyên môn kỹ thuật.
Liên quan đến việc lập kế hoạch lần cuối và tham quan địa điểm tổ chức diễn tập cuối kỳ.
Nhóm chuyên gia gìn giữ hòa bình chu kỳ 4 trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng.
Các nước ASEAN mở rộng ADMM, dự kiến được tổ chức vào tháng 9 năm 2023 tại Việt Nam.
Thông qua hội nghị, Việt Nam thể hiện vai trò tích cực, chủ động trong phối hợp với.
Nhật Bản, đồng chủ trì nhóm chuyên gia gìn giữ hòa bình chu kỳ 4 trong khuôn khổ ADMM.
Đồng thời tiếp tục khẳng định vai trò, uy tín, vị thế và đóng góp của Việt Nam trong các cơ chế.
Hợp tác đa phương về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trong khu vực và tăng cường hợp tác.
Giữa các quốc gia thành viên ADMM.
Thưa quý vị, như vậy là bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 3, Bộ Công an chính thức triển khai.
Cấp hộ chiếu gắn chip điện tử cho công dân Việt Nam.
Để phục vụ các hoạt động xuất nhập cảnh. Việc cấp hộ chiếu gắn chip điện tử sẽ được triển khai.
Tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an và tại Phòng Quản lý xuất nhập cảnh của Công an 63 tỉnh.
Thành trong cả nước.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh trong sáng ngày hôm nay.
Từ sáng sớm nay, tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an, người dân đến làm thủ tục cấp hộ chiếu.
Vẫn đông như ngày thường.
Trong đó đa phần các công dân đến xin cấp hộ chiếu mới đã nắm rõ các thông tin về hộ chiếu gắn chip điện tử.
Đặc biệt là lợi ích của tấm hộ chiếu này.
Mình thấy hiện giờ nhiều sân bay trên thế giới hiện đang là bắt đầu sử dụng hộ chiếu có chip để mà đọc thông tin.
Và tiếp cận dữ liệu, hay là có những cái cổng đi có thể là đi qua trực tiếp mà không cần phải qua.
Thủ tục những cái thủ tục hải quan, chỉ cần quét hộ chiếu.
Thì đấy cũng là một trong những cái ứng dụng mà mình muốn là có thể được sử dụng trong tương lai.
Gần là khi mà mình được sở hữu cuốn hộ chiếu gắn chip trên tay.
Cấp một cái hộ chiếu mới nó sẽ có nhiều cái lợi ích.
Ví dụ như là cái hộ chiếu điện tử này sẽ được nhiều quốc gia chấp nhận.
Và khó bị làm giả hơn là cái hộ chiếu thông thường.
Và đặc biệt là sắp tới thì tôi sẽ đi du lịch ở nước ngoài.
Cho nên là tôi hy vọng rằng là cái việc cấp hộ chiếu điện tử này.
Sẽ tạo điều kiện thuận.
Lợi cho việc tôi xin visa vào một số những cái quốc gia.
Tôi thấy là cái thủ tục ở đây rất là đơn giản, nhanh gọn.
Và được có niêm yết công khai những cái quy trình về thủ tục.
Cũng như được cán bộ hướng dẫn tận tình và thái độ phục vụ.
Khi tôi thực hiện các cái bước của quy trình cấp hộ chiếu.
Rất là đơn giản, nhanh gọn và tiện lợi.
Trong ngày đầu thực hiện, việc cấp hộ chiếu gắn chip điện tử.
Cũng phát sinh một số.
Vấn đề như một số công dân khi quét vân tay trên máy bị chậm nhận.
Công dân đầu giờ sáng còn phải xếp hàng chờ đợi.
Tuy nhiên, những vấn đề này đều được khắc phục nhanh chóng.
Do phía Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã có sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước đó.
Chắc chắn là ngày hôm nay thì cái số lượng người đến cấp hộ chiếu điện tử.
Sẽ rất là đông.
Để tạo cái điều kiện cấp hộ chiếu thì về vì 63 tỉnh địa phương.
Đều hôm nay đồng loạt để nhận hồ sơ để cấp hộ chiếu.
Cục trưởng Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã điện gửi công an các địa phương.
Làm các công tác chuẩn bị từ máy in vân tay.
Từ cái tổ chức thực hiện bàn tiếp dân.
Và tất cả các việc cần thiết thì chúng tôi đã chuẩn bị rất là chu đáo.
Sáng nay thì cũng có tương đối là nhiều người dân.
Cũng đã khi nắm được thông tin thì cũng đã đến và có nhu cầu muốn làm hộ chiếu gắn chip.
Chúng tôi đã chuẩn bị từ rất sớm để phân luồng, tạo điều kiện.
Cho người dân làm thủ tục nhanh chóng và thuận tiện nhất.
Trong sáng nay, tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Hồ sơ xin cấp hộ chiếu có gắn chip điện tử đã được hoàn thành.
Đến 17 giờ chiều nay, trên cả nước đã có gần 6.000 bộ hồ sơ.
Đề nghị cấp hộ chiếu gắn chip điện tử.
Theo quy định, người dân xin cấp hộ chiếu gắn chip điện tử.
Ở cấp trung ương, sau 5 ngày làm việc sẽ được nhận hộ chiếu.
Ở cấp địa phương, sau 7 ngày làm việc sẽ được nhận hộ chiếu. Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà vừa ký công điện số 90 về việc chấn chỉnh thực hiện quy định liên quan đến bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy. Trước đó, Thủ tướng Chính phủ cũng đã ban hành chỉ thị 05, trong đó yêu cầu các bộ ngành địa phương phải quán triệt, chỉ đạo cụ thể các cơ quan tổ chức trong quá trình.
Giải quyết thủ tục hành chính, không yêu cầu người dân phải xuất trình, nộp sổ hộ khẩu theo quy định của luật cư trú. Trên thực tế vẫn còn nhiều địa phương chưa thực hiện nghiêm quy định.
Đã dẫn đến tình trạng gây phiền hà khi còn tình trạng yêu cầu.
Người dân xuất trình các loại giấy tờ chứng minh thông tin về cư trú.
Như là giấy xác nhận thông tin về cư trú, thông báo sổ định danh cá nhân.
Giấy xác nhận cư trú là yêu cầu bắt buộc phải có.
Khi gia đình ông Thu đi làm giấy khai sinh cho cháu.
Điều này khiến ông không khỏi bất ngờ.
Làm khai sinh thì thủ tục như thế.
Sau cuối cùng là đưa sang mấy cô bé một cửa đây thì người ta làm.
Ngay nhưng mà nói cái gì?
Yêu cầu chú ra công an phường để mà xác nhận hộ khẩu.
Rất nhiều người dân cũng đang gặp phải vấn đề này.
Khi đi giải quyết các thủ tục hành chính dẫn tới sự phiền hà.
Tôi khai báo trên cái hệ thống thì hệ thống vẫn yêu cầu là.
Cần phải xác thực cái quyền cư trú các thứ.
Thế mà bây giờ cái sổ khẩu thì tôi không có.
Thế thì tôi bắt buộc tôi phải ra công an phường.
Để tôi chứng thực cái nơi cư trú của mình thôi.
Dù đã sau 2 tháng thực hiện quy định của luật cư trú.
Về việc bỏ sổ hộ khẩu giấy.
Tuy nhiên, một số bộ ngành vẫn chưa tái cấu trúc quy trình nội bộ.
Một số địa phương dù đã kết nối với cơ sở dữ liệu dân cư.
Song chưa khai thác sử dụng trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Điều này dẫn đến việc một số cán bộ sợ sai sót.
Kỷ luật khi tiếp nhận hồ sơ.
Từ đó yêu cầu người dân phải cung cấp giấy xác nhận cư trú.
Những khó khăn của chúng tôi.
Ví dụ như là về cái việc chia sẻ dữ liệu dân cư.
Có những cái dân cư bây giờ chỉ là chia sẻ được nơi cư trú.
Và không chi tiết về cái quá trình cư trú của công dân.
Nên cũng là một khó khăn để giải quyết thủ tục hành chính cho công dân.
Nếu như chúng ta không đưa ra cái quy định.
Về lưu trữ hồ sơ điện tử và hồ sơ giấy.
Thì lập tức cán bộ công chức người ta rất lo lắng.
Người ta sẽ phải yêu cầu người dân xác thực những loại giấy tờ đó.
Ở đây tôi muốn nói.
Cái tính nghiệp vụ là gì?
Những cái thủ tục nào mà yêu cầu người dân phải xác thực nơi cư trú.
Thì chúng ta mới sử dụng những cái giải pháp tra cứu.
Như mà tôi đã nêu ở trên của người dân hay là của công chức trong hệ thống.
Còn những cái thủ tục nào mà không cần phải xác thực đầy đủ.
Thì chúng ta sử dụng ở trên bề mặt thẻ căn cước công dân.
Hoặc là chúng ta sử dụng từ cái đầu đọc thẻ chip để đọc.

104 của Chính phủ đã quy định rõ 39 thủ tục hành chính.
Liên quan đến việc không sử dụng sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Rõ ràng, những vướng mắc từ trách nhiệm của các bộ, ngành, địa phương.
Cần phải kịp thời được tháo gỡ.
Tới đây, việc kiểm tra cũng sẽ được tăng cường.
Nhằm chấn chỉnh và xử lý nghiêm cán bộ, công chức, viên chức.
Nếu vẫn yêu cầu người dân xuất trình các giấy tờ cư trú.
Hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nêu 6 điều dạy.
Công an Nhân dân.
Năm ngày thể thao Việt Nam.
Và hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Cục xuất nhập cảnh.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh tổ chức lễ khai mạc hội thao.
Chào mừng kỷ niệm 70 năm ngày thành lập cục.
Với ba môn thi đấu là cầu lông, quần vợt và bóng đá nam 7 người.
Trong những năm qua, Đảng ủy lãnh đạo Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Đã thường xuyên quan tâm, chỉ đạo đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao.
Rèn luyện sức khỏe, nâng cao thể lực, bản lĩnh.
Ý chí chiến đấu cho cán bộ chiến sĩ.
Phong trào này đã trở thành nhu cầu văn hóa tinh thần của cán bộ chiến sĩ.
Thông qua các hoạt động thể dục thể thao phong trào tại đơn vị.
Đã phát hiện và bồi dưỡng nhiều vận động viên xuất sắc.
Tham gia thi đấu các giải của Bộ Công an, đạt nhiều thành tích cao.
Hội thao đã thu hút gần 200 vận động viên là cán bộ chiến sĩ.
Của 10 đơn vị tham dự và lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Công an các tỉnh thành phố Hà Nội, Hải Phòng, Hải Dương, Hưng Yên và Ninh Bình.
Hội thao kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Góp phần đẩy mạnh phong trào thể thao công an nhân dân nói chung.
Và phong trào toàn đơn vị nói riêng.
Tin an ninh trật tự, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí liên quan đến dự án khu đô thị du lịch biển.
Phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đây là một trong 9 dự án tại Bình Thuận mà Bộ Công an tiến hành xác minh.
Điều tra theo đơn tố giác tội phạm của công dân.
Dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết nằm trên diện tích đất tiền thân.
Là sân golf Phan Thiết, tọa lạc tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết.
Với diện tích hơn 62 ha.
Dự án đã trải qua nhiều lần điều chỉnh quy mô và chủ đầu tư.
Từ đất sân góp sang khu đô thị biển Phan Thiết do công ty cổ phần Dạng Đông.
Làm chủ đầu tư.
Việc khởi tố điều tra căn cứ nguồn tin tố giác tội phạm của một số công dân Bình Thuận.
Tố cáo ông Nguyễn Ngọc Hai, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Và những người có liên quan thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Có hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai, vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã khởi tố vụ án.
Tại dự án khu dân cư thương mại Tân Việt Phát 2 và khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can đối với 12 cựu cán bộ tỉnh Bình Thuận.
Trong đó có cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai.
Các cựu phó chủ tịch Lương Văn Hải, Nguyễn Văn Phong, cựu giám đốc.
Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận Hồ Lâm.
Lê Nguyễn Thanh Danh và nhiều cán bộ cấp dưới.
Trong chiều ngày hôm nay mùng 1 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội đã ra quyết định giữ khẩn cấp 9 đối tượng.
Thuộc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2912D có địa chỉ tại quốc lộ 3.
Thôn Mai Nội, xã Mai Đình, huyện Sóc Sơn để điều tra làm rõ về hành vi nhận hối lộ.
Để bỏ qua cho các lỗi của các phương tiện trong quá trình đến đăng kiểm tại trung tâm.
Căn cứ tài liệu thu thập được, cơ quan công an huyện Sóc Sơn xác định việc các đăng kiểm viên.
Và lãnh đạo của trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 2912D nhận tiền của các chủ phương tiện.
Đến kiểm định để bỏ qua các lỗi vi phạm của phương tiện và cấp giấy đăng kiểm.
Có dấu hiệu của tội nhận hối lộ quy định tại điều 354 Bộ luật Hình sự.
Đến nay các ông Nguyễn Văn Sơn, giám đốc công ty, Lê Trung Tâm, giám đốc kỹ thuật.
Đỗ Thái Học sinh năm 1990, phó giám đốc kỹ thuật và 6 đăng kiểm viên.
Đã thừa nhận toàn bộ hành vi nhận và chia nhau tiền của các chủ phương tiện.
Để bỏ qua các lỗi vi phạm của phương tiện khi đăng kiểm như là nội dung đơn tố giác.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với các ông Nguyễn Văn Sơn, Lê Trung Tâm, Đỗ Thái Học và 6 đăng kiểm viên.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bàn giao đối tượng Dương Thị Lan, 36 tuổi.
Trú tại thị trấn Tân Phú, huyện Tân Phú, cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, chiều ngày 28 tháng 2, Lan nhậu cùng với ông Dương Văn Mão, 48 tuổi.
Trú tại ấp 3 xã Núi Tượng, huyện Tân Phú.
Sau đó ông Mão chở Lan về nhà thì xảy ra việc Lan bị mất tiền.
Nghi ngờ ông Mão đã trộm tiền của mình nên sáng ngày 1 tháng 3.
Khi gặp ông Mão, ông Mão khẳng định không lấy của Lan.
Lan đã dùng dao nhọn tấn công trúng vùng lưng của ông Mão.
Khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, công an huyện Tân Phú đã tổ chức bảo vệ hiện trường.
Tạm giữ Lan, bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai thụ lý theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ án mạng gây rúng động dư luận xảy ra tại huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Vào ngày 26 tháng 2 vừa qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Nay Y Tá, 38 tuổi.
Trú tại thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Đơn Dương để điều tra về hành vi giết người.
Vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra tại nhà cũng là nơi nuôi trâu bò của nghi phạm nay y tá.
Tại khu phố Mờ Lọn, thị trấn Thạnh Mỹ vào chiều ngày 26 tháng 2.
Thời điểm trên, nay y tá và vợ là chị Ma Huyền.
Xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã nên gia đình nhà vợ gồm bố mẹ vợ, chị vợ đã chạy sang can ngăn.
Y tá sau đó đã dùng gậy đánh cả gia đình nhà vợ rất dã man.
Hậu quả hai người tử vong là chị Ma Huyền và Pơ Dung Nai Đơn, 50 tuổi, chị vợ của Tá.
Hai người bị thương nặng là ông Gia Tạo, 73 tuổi và bà Ca Nhàu, 70 tuổi, là bố mẹ vợ của Tá.
Hiện ông Gia Tạo và bà Ca Nhàu đã qua cơn nguy kịch, đang được chữa trị tại Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Nay y tá ngay sau đó đã bị cơ quan công an bắt khẩn cấp.
Trong suốt cả năm nay, Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ vẫn duy trì lực lượng và tần suất kiểm tra nồng độ cồn.
Một trong những nguyên nhân hàng đầu trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Việc kiểm tra được tiến hành ngẫu nhiên đối với các lái xe, kể cả xe ô tô và xe máy.
Đây là hành động quyết liệt, thực hiện xử lý nghiêm bất kể ngày đêm.
Với quyết tâm hình thành văn hóa đã uống rượu bia thì không lái xe, ghi nhận tại thành phố Hồ Chí Minh.
Giao lộ đường Lương Định Của với Trần Não thuộc thành phố.
Thủ Đức là khu vực có nhiều nhà hàng, quán nhậu thường phục vụ khách đến đêm khuya.
Chỉ sau khoảng 2 tiếng đồng hồ thực hiện kiểm tra chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Đội cảnh sát giao thông trật tự tp Thủ Đức đã tiến hành kiểm tra hơn 30 người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Và đã có một số trường hợp vi phạm.
Dù thời gian qua, các cơ quan chức năng nhiều lần tuyên truyền không sử dụng rượu bia khi lái xe.
Và nếu đã uống thì nên đón xe dịch vụ đưa về.
Tuy nhiên, với người đàn ông này, việc đón xe về có lẽ là bất khả thi. Có lo ngại không? Có, nhưng mà em lỡ tại vì vợ con ấy nó khó lắm, nên là mai nếu mà mình đi, mai mình không có xe đi làm, mình để xe rồi mai nó vướng khó khăn về việc đi làm. Em sợ nguy hiểm chứ, nhưng mà.
Đại diện Cảnh sát giao thông tp hcm cho biết, một trong hai chuyên đề công tác trọng tâm.
Và là mệnh lệnh chiến đấu của Bộ Công an thực hiện xuyên suốt trong năm nay.
Là xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ thay đổi liên tục các phương thức kiểm tra cả ngày lẫn đêm.
Hạn chế các trường hợp né tránh chốt, đặc biệt xử lý mạnh tay các đối tượng không hợp tác mà có hành vi chống đối.
Tăng cường kiểm tra các chuyên đề đối với người điều khiển phương tiện có chất kích thích, nồng độ cồn hoặc chất ma túy.
Kế hoạch thực hiện của Công an thành phố Thủ Đức thì thường xuyên, định kỳ và kể cả đột xuất.
Đối với các khung đường mà có nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông hoặc là các cái điểm đen tai nạn giao thông.
Bám sát với chủ đề an toàn giao thông, thượng tôn pháp luật để xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Năm nay, cảnh sát giao thông tp hcm ngoài lập chốt và tuần tra lưu động.
Thì còn tập trung vào xử lý các trường hợp không tuân thủ luật giao thông qua hệ thống camera giao thông.
Hình ảnh clip từ camera hành trình và từ nguồn phản ánh của người dân để tiến hành xác minh xử lý phạt qua hình ảnh.
Mong rằng người dân sẽ luôn nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông thay vì đối phó khi có lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.